Thưa quý vị, Cục Hải quan Lào Cai cho biết trong ngày đầu năm mới đã có 40 doanh nghiệp đăng ký mở tờ khai xuất nhập khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu của Lào Cai, tăng mạnh so với mọi năm.
Đầu giờ sáng mùng 1 Tết, trên 100 tấn sầu riêng, mít cùng nhiều loại hàng hóa khác đã được làm thủ tục thông quan xuất khẩu sang Trung Quốc qua cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng chức năng tại cửa khẩu đã tặng hoa cho lái xe đầu tiên của hai nước sông đất, với kỳ vọng vào một năm mới giao thương thuận lợi.
Ngày 1 là chúng tôi đã được xuất khẩu được 56 xe, thì cũng kỳ vọng một tháng cũng được 200-300 xe. Năm 2024, tỉnh Lào Cai đặt mục tiêu giá trị hàng hóa xuất nhập khẩu đạt 4,5 tỷ đô la Mỹ, tiếp tục cải thiện hạ tầng nâng từ 2 luồng lên thành 5 luồng thông quan.
Phát huy hiệu quả nền tảng cửa khẩu số, giảm chi phí logistics nhằm thu hút doanh nghiệp xuất nhập khẩu.